Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với tỉnh Hà Nam về kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn.
Và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Trong giai đoạn 2011-2015, kinh tế của tỉnh Hà Nam giữ vững ổn định và đạt mức tăng trưởng bình quân 13,06% trên năm.
Tái cơ cấu nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng bước đầu đạt kết quả tích cực, cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng hướng.
Tỷ trọng công nghiệp xây dựng và dịch vụ tăng từ 79,3% năm 2011 lên 87,4.
Chương trình xây dựng nông thôn mới được triển khai mạnh mẽ, đồng bộ.
Tính đến năm 2015, toàn tỉnh có 33 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tuy vậy, quy mô kinh tế của tỉnh còn nhỏ, sức cạnh tranh của sản phẩm hàng hóa còn thấp.
Dịch vụ chưa tạo được chuyển biến rõ nét.
Trong cơ cấu kinh tế, hạ tầng cơ sở chưa đồng bộ.
Sau cơn bão số 1 vừa qua, tỉnh Hà Nam đã bị thiệt hại hơn 360.000 tỷ.
Ngay sau khi bão tan, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai từ tỉnh đến cơ sở đã triển khai các biện pháp khắc phục.
Huy động lực lượng dân quân, an ninh trên địa bàn, hỗ trợ các vùng bị thiệt hại nặng.
Thu dọn cây cối, cột điện bị gãy đổ, bảo đảm cho lưu thông và sinh hoạt của người dân.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng biểu dương tỉnh Hà Nam đã cơ bản khắc phục hậu quả sau bão.
Đồng thời nhắc nhở tỉnh Hà Nam cần kịp thời có các biện pháp ứng phó thiên tai trong thời gian tới.
Trong giai đoạn 2016-2020, tỉnh Hà Nam sẽ đổi mới định hướng đầu tư và mô hình tăng trưởng.
Trọng tâm là công nghiệp hóa nông nghiệp, mở rộng liên kết, chủ động tích cực hội nhập quốc tế.
Khai thác tối đa mọi tiềm năng, lợi thế để nâng cao chất lượng và sức cạnh tranh nền kinh tế.
Đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ, bảo đảm môi trường an sinh xã hội, cải thiện đời sống nhân dân, nhất là dân cư nông thôn.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng đã đến thăm khu công nghiệp chất lượng cao tại huyện Lý Nhân.
Và kiểm tra tình hình thực hiện dự án đầu tư xây dựng mới cơ sở 2 của Bệnh viện Bạch Mai và cơ sở 2 Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.